Công an tỉnh Phú Yên cho biết đang điều tra làm rõ vụ đánh bạc, tạm giữ nhiều đối tượng và hàng chục chiếc xe ô tô.
Đây được xem là vụ đánh bạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Phú Yên.
Vụ đánh bạc được công an tỉnh Phú Yên phát hiện vào khoảng 21 giờ tối qua tại thôn Chính Nghĩa, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Cơ quan chức năng đã thu giữ gần 30 xe ô tô từ 4 đến 7 chỗ mang biển kiểm soát ở nhiều tỉnh thành phố khác nhau trên cả nước.
Như Phú Yên, Bình Định, Khánh Hòa, Đắk Lắk, Đắk Nông, Vĩnh Long.
Tại hiện trường cho thấy, việc đánh bạc đã được tổ chức trong suốt nhiều ngày qua.
Vụ việc đang được công an tỉnh Phú Yên mở rộng điều tra làm rõ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.